Thời gian gần đây thì đã xuất hiện tình trạng lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bán thiết bị y tế.
Cụ thể là mới đây thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã tạm giữ một đối tượng đã lừa đảo bán hàng nhiệt kế điện tử đo thân nhiệt qua mạng xã hội.
Và chiếm đoạt tài sản 600 triệu đồng.
Không cần hàng hóa, chỉ cần đôi ba dòng giao bán nhiệt kế điện tử trên mạng với giá rẻ hơn thị trường.
Đỗ Thành Nam đã dễ dàng khiến nhiều người sập bẫy.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết, sau khi tìm được mối bán hàng, đối tượng huy động người góp vốn mua chung.
Nhiều người tin tưởng đã góp vốn hàng trăm triệu đồng cho Nam để đặt hàng.
Trước khi lừa đảo bán nhiệt kế điện tử, Nam cũng trung gian bán khẩu trang trục lợi.
Chỉ trong vòng 5 ngày từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3, Đỗ Văn Nam đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên tới 600 triệu đồng.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, người dân lo lắng mua đồ phòng chống dịch là cần thiết.
Tuy nhiên, nên tỉnh táo khi có ý định mua hàng qua mạng xã hội để tránh thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo.